Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai Nguyễn Hoàng Khang, sinh năm 2005, quê tỉnh Khánh Hòa để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3, bà Nguyễn Thị Cẩm Nhung, chú tại tỉnh Bình Dương đăng thông tin lên mạng tìm con trai mất tích.
Sau đó phía gia đình nhận được điện thoại của Khang nói con trai bà Nhung đang hôn mê ở Campuchia.
Người này yêu cầu gia đình chuẩn bị 6.000 đô la Mỹ để chuộc con.
Do không đủ tiền, phía gia đình đã xin thỏa thuận bớt còn 3.000 đô la Mỹ.
Đối phương yêu cầu gia đình lên cửa khẩu Mộc Bài để trao tiền nhận con.
Tuy nhiên, địa điểm giao dịch sau đó đổi sang quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, gia đình gặp trực tiếp nam thanh niên tại đường D5, phường 25, quận Bình Thạnh.
Khi đối tượng đang nhận 65 triệu đồng thì bị công an bắt giữ.
Tại trụ sở công an, Khang khai do thấy thông tin gia đình đang tìm người trên mạng, nghi phạm này đã ra ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.